Tiếp nhận tin báo về việc một cháu gái trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế bị dụ dỗ vào miền Nam.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chủ động triển khai lực lượng.
Dừng xe khách Phương Trang ngăn chặn vụ việc.
Cụ thể vào khoảng gần 8 giờ tối qua tại km 1101+400 quốc lộ 1 thuộc địa bàn xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ công tác đã triển khai lực lượng dừng xe ô tô khách Phương Trang chạy hướng Bắc Nam, kiểm tra trên xe có cháu bé như tin báo.
Tổ công tác đã cho cháu ăn uống, liên hệ với gia đình và công an phường Thủy Lương nhận cháu về.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ba đối tượng này gồm Hà Thị Thanh Trúc cầm đầu đường dây và Hoàng Thị Cẩm Lệ cùng với Lê Văn Dưỡng cùng trú tại thành phố Huế.
Tại thời điểm bị bắt, Lệ thông qua ứng dụng Zalo nhận ghi số đề cho nhiều con bạc, trong đó có Dưỡng với số tiền 42 triệu đồng.
Sau khi nhận ghi số đề cho các đối tượng, Lệ chuyển cho Trúc để thực hiện việc tổng hợp trong ngày.
Chỉ trong vòng 4 ngày gần nhất, Trúc đã có hành vi tổ chức đánh bạc với số tiền là hơn 1,7 tỷ đồng.
Trúc khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc từ tháng 10 năm ngoái và đến nay tổng số tiền giao dịch là khoảng 19 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nông Thị Hiền.
Sinh năm 1978, trú tại huyện Hữu Lũng về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Trước đó vào ngày 29 tháng 1, Công an huyện Hữu Lũng đã phát hiện tại căn nhà do Nông Thị Hiền đang thuê.
Địa chỉ ở xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng, có 8 thùng xốp, bên trong có chứa cành và quả thuốc phiện tươi với tổng trọng lượng là 48 kg.
Cơ quan công an tiến hành phân loại, thu giữ, niêm phong toàn bộ số tang vật trên, trưng cầu giám định, xác định tổng trọng lượng quả thuốc phiện tươi là 21,6 kg.
Tại cơ quan điều tra, Nông Thị Hiền đã khai nhận mua số thuốc phiện tươi trên qua mạng xã hội với mục đích mang về chia nhỏ để bán kiếm lời.
Tự ý mua nguyên liệu trên mạng xã hội về để sản xuất chế tạo pháo nổ trái phép.
Bốn học sinh lớp 9 vừa bị công an xã Văn Tố phối hợp với công an xã Phượng Kỳ, huyện Tứ Kỳ phát hiện lập biên bản.
Theo tài liệu điều tra, do có nhu cầu sử dụng pháo để đốt trong dịp Tết, bốn học sinh này đã tìm hiểu, sau đó mua các loại nguyên liệu thô trên mạng xã hội về để phục vụ cho việc sản xuất chế tạo pháo nổ trái phép.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra thu giữ toàn bộ tang vật có liên quan, bao gồm 10,5 kg pháo nổ các loại và 6 kg nguyên liệu pháo cùng với một số dụng cụ khác tại nơi ở, nơi cất giấu của số học sinh này.
Hiện vụ việc, người vi phạm cùng với tăng vật liên quan đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương để tiếp nhận điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tàng trữ pháo trái phép, đối tượng Cao Thị Hồng Như trú tại thị xã Gò Công vừa bị công an xã Tân Trung, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang lập hồ sơ xử lý.
Trước đó, qua công tác tuần tra kiểm soát, công an xã Tân Trung đã phát hiện bắt quả tang Như đang tàng trữ 200 viên pháo bánh nên mời về trụ sở công an xã làm việc.
Như khai nhận đã đặt mua số pháo trên mạng xã hội về để đốt vào đêm giao thừa và bán lại cho người khác. Khi vừa nhận pháo thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện và bắt giữ.
Bộ Y tế đang lấy ý kiến đề xuất xác định nồng độ cồn trong khí thở của tài xế và sẽ là thông tin đáng chú ý có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Theo đó, mức tăng được hội đồng đề xuất là 6%, tương ứng tăng 200.000 đồng đến 280.000 đồng. Cụ thể, lương vùng 1 nâng lên 4.960.000 đồng, vùng 2 là 4.410.000 đồng, vùng 3 là 3.860.000 đồng.
Và vùng 4 đạt 3.450.000 đồng. Lương hiện hành các vùng đang dao động từ 3.250.000 đồng đến 4.680.000 đồng. Mức lương tối thiểu giờ cũng tăng tương ứng 6% từ giữa năm 2024. Cụ thể, vùng 1 lên 23.800 đồng, vùng 2 lên 21.200 đồng, vùng 3 là 18.600 đồng, vùng 4 là 16.600 đồng.
Mức tăng này được Hội đồng Tiền lương Quốc gia thống nhất sau phiên đàm phán, thương lượng lần thứ hai hồi cuối tháng 12 năm ngoái.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có công văn gửi các chuyên gia, một số đơn vị chuyên khoa đề nghị nghiên cứu cho ý kiến đề xuất về vấn đề nồng độ cồn trong máu hoặc khí thở của người điều khiển phương tiện giao thông.
Việc này làm cơ sở để xử phạt theo yêu cầu của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia. Hiện nay, Nghị định 100 năm 2019 quy định 3 ngưỡng nồng độ cồn tương ứng với 3 mức xử phạt đối với người điều khiển xe máy, ô tô.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Vừa ban hành kế hoạch phục vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Để kịp thời phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao, các đơn vị xe buýt của Transerco tiếp tục huy động lượt phương tiện với số lượng lớn từ ngày 5 tháng 2 năm 2024, tức 26 tháng Chạp năm Giáp Thìn, đến ngày 15 tháng 2 năm 2024, phù hợp với nhu cầu thực tế và luồng hành khách.
Dịp này, Transerco cũng tăng cường thêm 25 tuyến buýt kết nối với các bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, Yên Nghĩa.
Nhằm phục vụ tối đa nhu cầu của hành khách trong cao điểm. Xin mời quý vị cùng tiếp tục đến với mục.